Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có yêu cầu các địa phương cần xử lý nghiêm các hành vi trục lợi chính sách.
Đối với việc thực hiện các chính sách hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Theo quyết định 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ đề nghị các địa phương đẩy mạnh chi trả tiền hỗ trợ người lao động không có giao kết hợp đồng.
Lao động tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động, nghỉ việc không hưởng lương và người lao động bị chấm dứt hợp đồng.
Hoặc có hợp đồng làm việc nhưng không đủ điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Những khó khăn vướng mắc có liên quan tới phạm vi quản lý của nhiều cơ quan đơn vị.
Cần báo cáo nhanh về Bộ Lao động Thương binh và Xã hội để có hướng dẫn, giải đáp kịp thời.